Thu phí theo thể tích và khối lượng rác thải thông qua bán túi đựng là mô hình mới mà chính quyền thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đang thí điểm.
Vì lợi ích bảo vệ môi trường lâu dài, tạo sự công bằng và nâng cao ý thức của người dân trong việc bảo vệ môi trường.
Hội An cũng là địa phương đầu tiên trên cả nước thí điểm quy định về giá dịch vụ thu gom, vận chuyển và xử lý chất thải rắn sinh hoạt từ hộ gia đình, cá nhân.
Theo quy định tại Điều 79 Luật Bảo vệ môi trường năm 2013.
6 tháng qua, thay vì phải đóng 30.000 đồng phí vệ sinh như trước, thì gia đình bà Nguyễn Thị Ý ở phường Cẩm Nam đã chuyển sang mua 16 túi ni lông.
Với thể tích 10 lít, 6 túi loại 15 lít và 4 túi loại 20 lít.
Hàng ngày, rác thải trong nhà được phân thành các nhóm hữu cơ, vô cơ, tái chế và đựng sang các loại túi này để công ty môi trường đô thị đến thu dọn.
Từ khi thay đổi thói quen sang phân loại rác thải, mọi người trong gia đình bà đã có ý thức hơn trong việc giảm lượng rác mỗi ngày.
Mình nên phân rác tại nguồn để giảm.
Thiểu đi cái rác thải ra môi trường.
Bởi vì hiện nay cái rác thải của Hội An mình á là nó rất là nhiều, cái bãi rác của Hội An mình nó sẽ không còn đủ để chứa nữa.
Mình phải đi, mình phải là chở những cái rác đó đi nhờ những cái bãi rác khác.
Phí tốn của rác nó rất là nhiều, rất là cao.
Năm 2023, Hội An thí điểm chương trình thu phí rác thải theo lượng phát sinh nhằm hướng đến phương án thu phí rác thải dựa trên khối lượng hoặc thể tích.
Theo quy định tại điều.
79 Luật Bảo vệ môi trường năm 2000.
Việc duy trì hoạt động phân loại rác tại nguồn đã giúp giảm khoảng 30% lượng rác chôn lấp, đồng thời gia tăng lượng rác thải có thể tái chế.
Tuy nhiên, hiện mới chỉ có khoảng 60% hộ dân thực hiện phân loại rác tại nguồn, những hộ còn lại vẫn giữ thói quen bỏ rác vào túi thông thường rồi mang đi đổ.
Loại rác tại nguồn của người dân á, nó dừng ở mức độ là tương đối thôi.
Khi có sự kiểm tra giám sát của chính quyền.
Thì người dân sẽ ý thức cao và thực hành rất là nghiêm trong việc phân loại rác tại nguồn.
Nhưng mà khi cái việc đó được lơ là hay là có thể là buông lỏng một chút.
Thì người dân bắt đầu là có ý thức cũng như là có những cái hoạt động là không phân loại rác tại nguồn nó không có được tốt.
Thu phí rác theo khối lượng mà người dân phát thải ít sẽ nộp tiền ít.
Ai phát thải nhiều sẽ phải nộp tiền nhiều.
điều đó nó hướng đến cái lẽ công bằng

Thói quen về tiêu dùng nó sẽ thay đổi.
Hoạt động thí điểm thu phí theo khối lượng rác thải không chỉ đúng với chủ trương xây dựng thành phố sinh thái.
Văn hóa du lịch mà còn là bước chuẩn bị cần thiết để Hội An hướng đến thực hiện quy định.
Tại Điều 79 Luật Bảo vệ môi trường vào đầu năm 2000.
Tuy đây là việc làm khó, nhưng chính quyền và người dân cần có sự kiên trì và quyết tâm.
Vì lợi ích lâu dài để mỗi người có thể thay đổi ý thức trong bảo vệ môi trường.